Theo đánh giá của Tổ chức Khí tượng Thế giới, Việt Nam là một trong những nước chịu nhiều thiên tai nhất ở châu Á.
Do vậy, để tiếp tục nâng cao hơn nữa khả năng cảnh báo thời tiết nguy hiểm, vừa qua tại Hà Nội.
Tổng cục Khí tượng Thủy văn phối hợp với Tổ chức Khí tượng Thế giới.
Tổ chức hội thảo về dự báo thời tiết nguy hiểm và truyền phát bản tin cảnh báo.
Là một trong những nước chịu nhiều thiên tai nhất ở châu Á.
Thời gian qua, Việt Nam đã cố gắng tiếp cận công nghệ hiện đại để dự báo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Nhiều công nghệ mới đã được áp dụng như hệ thống định vị rông xét, ảnh vệ tinh để công tác dự báo được kịp thời hơn.
Hiện nay, Việt Nam có khả năng dự báo 19 loại hình thiên tai khác nhau, bao gồm cả lũ quét, sạt lở đất.
Bên cạnh đó, việc trao đổi thông tin dự báo với thế giới cũng được đẩy mạnh.
Tuy nhiên, công tác dự báo, cảnh báo thời tiết nguy hiểm của nước ta vẫn còn hạn chế.
Thì hệ thống quan trắc của chúng ta phải đánh giá một cách khách quan là còn rất là hạn chế so với khu vực và quốc tế.
Chúng ta mới chỉ chiếm mật độ trạm khoảng 30% so với các nước khu vực và các nước phát triển.
Trong đó thì cái hệ thống mặc dù chúng ta đã cố gắng quan tâm đầu tư nhưng mà do cái kinh phí hạn chế nên cái số các trạm quan trắc tự động chỉ chiếm khoảng 5-60%.
Và chúng ta vẫn còn nhiều đến 30% các trạm là đông nhân dân.
Và những cái trạm này không có thể đáp ứng được về thời điểm lẫn về độ chính xác để có thể phục vụ dự báo.
Và bên cạnh đó thì cái hệ thống truyền tin chúng ta cũng đang cố.
Gắng là còn phải phủ sóng từ trung địa phương cho nó kịp thời hơn.
Thông qua dự án điểm về dự báo thời tiết nguy hiểm cho khu vực Đông Nam Á.
Tổ chức Khí tượng Thế giới đã tăng cường năng lực cho các thành viên, trong đó có Việt Nam.
Chúng tôi đã tổ chức các hội thảo huấn luyện để tăng cường năng lực cho các dự báo viên.
Bên cạnh đó, Tổ chức Khí tượng Thế giới cùng với cơ quan thời tiết của Đức, Canada cũng không ngừng hỗ trợ cho Việt Nam.
Trong việc sử dụng các mô hình số trị hay các hạ tầng máy tính.
Cấu hình cao.
Để giúp Việt Nam duy trì vận hành trung tâm dự báo hỗ trợ của khu vực Đông Nam Á.
Để Tổng cục Khí tượng Thủy văn trở thành một trung tâm hỗ trợ dự báo khu vực.
Tổ chức Khí tượng Thế giới sẽ hỗ trợ về đào tạo nguồn nhân lực.
Chia sẻ các sản phẩm dự báo số trị và dự báo tổ hợp toàn cầu qua mạng internet.
Bước đầu, Việt Nam và các quốc gia sẽ lập kế hoạch xây dựng hệ thống chỉ dẫn cảnh báo lũ quét cho khu vực Đông Nam Á.
Trong đó bao gồm việc chia sẻ hạ tầng cảnh báo, phương pháp tiệm cận.
Xây dựng các khóa đào tạo cho các dự báo viên các nước để nâng cao khả năng cảnh báo sớm lũ quét.